Thông tin liên quan đến vụ việc người đàn ông bị sát hại ở Hải Dương vào rạng sáng ngày 24 tháng 10.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương phối hợp với công an huyện Ninh Giang.
Đã xác định và bắt giữ được Đinh Thị Then sinh năm 1989.
Trú tại thôn Cáp, xã Hồng Du, huyện Ninh Giang.
Tại cơ quan công an, bước đầu Then khai nhận do mâu thuẫn cá nhân.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 24 tháng 10.
Then điều khiển xe máy đến nhà anh Thành.
Trong quá trình nói chuyện, hai bên đã có lời qua tiếng lại.
Then dùng con dao gọt hoa quả mang trong người đâm vào ngực anh Thành.
Anh Thành chạy ra vườn thì gục ngã.
Sau đó được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nguyên nhân vụ án hiện đang được điều tra làm rõ.
Do không có tiền tiêu xài, đối tượng đã nảy sinh ý định đe dọa tống tiền người tình.
Công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Huỳnh Nghĩa Hiệp, 35 tuổi, chú huyện Vũng Liêm.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Khoảng tháng 6 năm 2019, Hiệp có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ.
Ở huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Mặc dù cả hai đều đã có gia đình riêng.
Trong những lần đi tâm sự, Hiệp dùng máy quay ghi lại cảnh nhạy cảm của hai người.
Vào ngày 12 tháng 9, Hiệp gọi điện đe dọa.
Buộc người tình đưa cho Hiệp số tiền 30 triệu đồng.
Nếu không sẽ gửi clip nóng cho chồng người này xem.
Vì sợ bị phát hiện và đổ vỡ gia đình.
Nên người phụ nữ đã đưa cho Hiệp số tiền 30 triệu đồng.
Đến ngày 21 tháng 10, cũng với thủ đoạn trên.
Hiệp uy hiếp buộc đưa thêm 25 triệu đồng.
Sau đó, người phụ nữ đã kể toàn bộ sự thật cho chồng nghe.
Người chồng đã đến công an huyện Vũng Liêm trình báo vụ việc.
Đến ngày 21 tháng 10, khi Hiệp đang nhận số tiền 25 triệu đồng.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Nhiều cán bộ xã Hải An, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Đã làm sai lệch hồ sơ.
Khai tăng số lượng lợn chết do dịch tả lợn châu Phi.
Để lấy tiền hỗ trợ của nhà nước.
Công an huyện Hải Hậu tỉnh Nam Định cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Để điều tra làm rõ việc khai khống số lượng lợn chết.
Do dịch tả lợn châu Phi.
Để lấy tiền hỗ trợ của nhà nước.
Xảy ra tại xã Hải An, huyện Hải Hậu.
Theo đó, trong số hơn 200 bộ hồ sơ tiêu hủy lợn bệnh.
Đợt 1 từ ngày 22 tháng 3 cho đến ngày 30 tháng 5.
Ubnd xã Hải An đã làm sai lệch hồ sơ.
Khai tăng số lượng, trọng lượng và sai lệch chủng loại.
146 hộ dân.
Bằng các thủ đoạn nêu trên.
Nhiều cán bộ xã đã chiếm đoạt gần 487 triệu đồng.
Hành vi sai phạm này đã bị người dân tố giác.
Và cơ quan chức năng xử lý.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện Hải Hậu đã thu hồi.
Nộp hoàn trả hết số tiền.
Nhưng do vụ việc có dấu hiệu phạm tội hình sự.
Nên đã chuyển hồ sơ.
Sang công an để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cá thể khỉ cùng đối tượng vận chuyển.
Vừa được phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Bàn giao cho công an huyện Crong Búc.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 10 giờ sáng ngày hôm qua.
Trong lúc tuần tra trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Chư Capo, huyện Crongbuk.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắc.
Phát hiện chiếc xe khách chạy hướng Gia Lai.
Đi thành phố Buôn Ma Thuột.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã ra tín hiệu dừng xe kiểm tra.
Kiểm tra phía sau thùng xe.
Tổ công tác phát hiện có hai thùng cát tông.
đựng 8 cá thể khỉ đã bị chết thịt.
Lái xe cho biết số hàng này là của bà Nguyễn Thị Sâm.
Hành khách đi trên xe.
Bước đầu bà Sâm khai nhận.
Đến huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Tìm mua 8 cá thể khỉ trên của người dân tộc.
Với giá là hơn 5,4 triệu đồng.
Để đưa về nhà nấu cao.
Toàn bộ số cá thể khỉ này.
Có trọng lượng 57 kg.
Liên tiếp trong 2 ngày 24 và 25 tháng 10.
Tại khu vực Hòn Pháo, Vịnh Hạ Long.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh.
Trong khi làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Đã phát hiện và bắt giữ nhiều tàu khai thác.
Thủy sản theo kiểu tận diệt.
Lực lượng chức năng phát hiện tàu cá kiểm soát.
Do Đỗ Văn Quyết điều khiển.
Và tàu cá QN 1179 ts.
Do Đỗ Văn Dũng điều khiển.
Đều trú tại huyện Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Sử dụng lưới nổi để khai thác thủy sản.
Ngoài ra hai tàu cá.
Và ND 95958 ts.
Sử dụng lưới khai thác thủy sản.
Đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Tại khu vực phía nam cửa sậu.
Huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Và hiện lực lượng chức năng đang hoàn tất hồ sơ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện nay tại nhiều tỉnh thành phố.
Trên cả nước, việc ứng dụng các mô hình.
Trên phần mềm tương tác giữa người dân.
Và cơ quan chức năng đã phổ biến.
Rộng khắp và mang lại hiệu quả thiết thực.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bằng việc chủ động nắm bắt và vận dụng linh hoạt.
Trong tiếp nhận và xử lý thông tin.
Trên phần mềm Huế S.
Qua trung tâm giám sát đô thị thông minh của tỉnh.
Lực lượng công an thành phố Huế.
Đã xử lý nhanh chóng, kịp thời các vụ việc.
Các điểm nóng nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Đây là những hình ảnh quen thuộc.
Mà người dân khu vực phường Kim Long.
Thành phố Huế bắt gặp.
Ngay sau khi lực lượng công an phường.
Tiếp nhận phản ánh từ hiện trường của người dân.
Thông qua phần mềm Huế S.
Hàng loạt tờ rơi quảng cáo cho vay.
Lập tức được bóc xóa số điện thoại.
Ngăn cản sự lộng hành.
Của hoạt động tín dụng đen.
Và đây cũng là một trong số ít các trường hợp.
Liên quan đến an ninh trật tự.
Mà công an thành phố Huế đã xử lý.
Sau khi có thông tin.
Thì chúng tôi đã là cử ngay.
Lực lượng bảo vệ dân phố.
Cùng cảnh sát khu vực.
Đến tại.
Cái điểm đó để là bóc xóa.
Các cái điểm không để cho người dân.
Thấy cái số điện thoại đó.
Nó rất nguy hiểm.
Từ đầu mối thông tin.
Tại trung tâm giám sát đô thị thông minh.
Nơi tiếp nhận phản ánh hiện trường của người dân.
Lực lượng công an thành phố Huế.
Đã thiết lập một mạng lưới.
Liên kết thông tin chặt chẽ.
Trên địa bàn 12 phường.
Giúp kết nối và chỉ đạo.
Xử lý nhanh chóng các vụ việc.
Trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông.
Và trật tự đô thị.
Sau khi xử lý.
Văn bản phản hồi được gửi đến cho người dân.
Trong vòng 4 ngày.
Kể từ ngày tiếp nhận thông tin.
Từ đó cho thấy tính hiệu quả.
Chuyên nghiệp trong việc quản lý.
Kiểm tra và xử lý các hành vi.
Vi phạm pháp luật.
Gây mất an ninh trật tự đô thị trên địa bàn.
Cái nổi bật và có hiệu quả hơn.
Đó là cái đảm bảo trật tự đô thị.
Và trật tự an toàn giao thông.
Thứ hai là cái phòng chống tội phạm.
Cái này cũng rất là hiệu quả.
Nhất là khi xảy ra các cái vụ việc.
Cướp giật, trộm cắp.
Các đối tượng nó hoạt động trên địa bàn.
Thì thông qua cái này chúng tôi truy xét cũng rất nhanh.
Cái thứ ba nữa.
Hiệu quả cho thấy.
Người dân, nhất là những người tham gia giao thông.
Rồi những người là vi phạm.
Thì họ đã nâng cao ý thức trách nhiệm cao hơn.
Bên cạnh cái kết quả đạt được.
Chúng tôi cũng có một cái mong muốn.
Những người dân khi phản ánh hiện trường.
Thì rất mong các.
Những người dân đó phản ánh kịp thời hơn nữa.
Bởi vì có những cái trường hợp.
Khi mà đưa lên qua hệ thống phản ánh hiện trường.
Thì chúng tôi tiếp nhận được.
Thì những sự việc đó đã xảy ra rồi.
Cái việc xử lý không có hiệu quả lắm.
Nên là chúng tôi cũng rất mong.
Những cái phản ánh đó được kịp thời.
Để chúng tôi sẽ có cái biện pháp xử lý.
Giải quyết ngay.
Sau 7 tháng triển khai.
Đến nay, công an thành phố Huế đã giải quyết.
Hơn 916 nguồn tin.
Qua đó các vấn nạn như.
Rải vàng mã, rải tờ rơi.
Tình trạng cưỡng đoạt tiền của du khách.
Hay vấn đề về ùn tắc giao thông.
Đậu đổ trái phép.
V v đã được cải thiện đáng kể.
Bước đầu đóng góp vào sự thành công.
Của ứng dụng đô thị thông minh.
Góp phần phát huy hiệu quả công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Vì sự bình yên của người dân.
Bản tin chương trình tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Đại diện công ty Golden Victory Việt Nam.
Trụ sở tại xã Nghĩa Minh.
Huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Vào ngày hôm qua cho biết là hiện cán bộ chiến sĩ.
Của binh chủng hóa học đã có mặt.
Tại công ty để xác định nguyên nhân.
Khiến công nhân liên tiếp bị ngộ độc khí.
Trong các ngày 14, 17 và 23 tháng 10 vừa qua.
Cán bộ chiến sĩ của binh chủng hóa học.
Phối hợp với cơ quan chuyên môn tỉnh Nam Định.
Sử dụng các thiết bị chuyên dụng.
Để đánh giá các chỉ số.
Về không khí môi trường khu vực xung quanh nhà máy.
Tại xưởng x1.
Nơi liên tục có công nhân bị ngất.
Đau đầu, buồn nôn, chóng mặt khi làm việc.
Sẽ được đo chỉ số không khí.
Đánh giá toàn diện các yếu tố tác động đến sức khỏe người lao động.
Tất cả quá trình kiểm tra.
Sẽ được thực hiện trong điều kiện máy móc.
Hoạt động bình thường.
Đúng như lúc công nhân làm việc để đảm bảo tính chính xác.
Trước đó như truyền hình Công an Nhân dân.
Đã đưa tin trong các ngày 14, 17 và 23 tháng 10.
Tại công ty Golden Victory Việt Nam.
Đã ba lần xảy ra ngộ độc khí.
khiến trên một trăm sáu mươi công nhân phải nhập viện
Nhân phải nhập viện.
Với các biểu hiện như ho, buồn nôn, chóng mặt, đau đầu.
Ngày 22 tháng 10 vừa qua.
Cơ quan chức năng tỉnh Nam Định thông báo.
Nhận định ban đầu cho rằng.
Nguyên nhân khiến cho công nhân công ty Golden Victory Việt Nam.
Bị ngất phải nhập viện.
Là do ngộ độc khí.
Trong điều kiện môi trường làm việc.
Có dung môi hữu cơ cao.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh hạ lưu sông Cửu Long, sông Sài Gòn.
Triển khai các biện pháp.
Để chủ động ứng phó với triều cường.
Ngày 25 tháng 10.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa.
Để chủ động ứng phó lũ quét, sạt lở đất.
Rông, lốc, xét.
Các tỉnh hạ lưu sông Kiểu Long, sông Sài Gòn.
Triển khai các biện pháp.
Để chủ động ứng phó với đợt triều cường.
Trong những ngày tới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh An Giang.
Triển khai các biện pháp.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại khu vực sạt lở bờ bắc kênh Vĩnh Lộc.
Chưa có thông tin chính thức.
Về các bộ sách giáo khoa lớp 1.
Và đây là khẳng định của đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trước thông tin Hội đồng thẩm định quốc gia.
Đã thông qua 4 bộ sách giáo khoa lớp 1.
Theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Tiến sĩ Thái Văn Tài.
Vụ trưởng Vụ Giáo dục Tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cho biết Hội đồng thẩm định quốc gia.
Đã kết thúc quá trình làm việc.
Và thực hiện quá trình rà soát.
Và khung pháp lý.
Bởi sách giáo khoa thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thể hiện tính pháp lý cao trong nhà trường.
Do đó, lãnh đạo bộ cũng như các đơn vị liên quan.
Cần bổ sung những căn cứ pháp lý.
Các luật liên quan trước khi công bố.
Thông tin Hội đồng thẩm định quốc gia.
Đã thông qua và công bố các bộ sách giáo khoa.
Như một số thông tin đã đưa là chưa chính xác.
Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến.
Sẽ công bố các bộ sách giáo khoa lớp 1.
Theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Vào cuối tháng 10 năm 2019.
Tiếp tục với thông tin về dấu ấn đáng ghi nhận.
Của ngành giáo dục Việt Nam.
Tạp chí của Hoa Kỳ US News and World Report.
Vừa công bố kết quả bảng xếp hạng.
Các cơ sở đào tạo đại học tốt nhất toàn cầu.
Việt Nam có hai cơ sở giáo dục đại học.
Lần đầu tiên được xếp hạng.
Ở bảng xếp hạng này.
Đó là Đại học Quốc gia Hà Nội.
có thứ hạng một nghìn năm mươi chín

Và tiếp theo là Đại học Quốc gia Tp hcm.
Có thứ hạng 1100.
Đặc biệt cũng ở bảng xếp hạng này.
Ngành vật lý của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đã tăng 30 bậc so với bảng xếp hạng.
năm trước là năm trăm linh hai
502, năm nay là 472 của thế giới.
Xếp hạng theo khu vực châu Á.
Đại học Quốc gia Singapore đứng thứ nhất châu Á.
Đại học Tsinghua Trung Quốc đứng thứ hai.
Và Đại học Công nghệ Nanyang Singapore đứng thứ ba.
đại học quốc gia hà nội được xếp thứ hai trăm bảy mươi năm

mươi năm.
Và Đại học Quốc gia Tp hcm được xếp thứ ba.
Đây là lần thứ 6 tạp chí US News and World Report.
Công bố thứ hạng của bảng xếp hạng này.
Năm nay có 1.599 trường đại học thuộc 81 quốc gia.
Được đưa vào đánh giá.
Trong đó có 1.500 trường được xếp hạng.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh vừa chỉ đạo.
Tạm dừng việc điều chỉnh tăng phí tham quan.
Tại Vịnh Hạ Long, Bái Tử Long.
Văn bản nêu rõ.
Thực hiện điều chỉnh chi phí tham quan.
Các di tích.
Danh lam thắng cảnh trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Nằm trong lộ trình phát triển quản lý.
Và bảo tồn các di tích danh lam thắng cảnh của tỉnh.
Tuy nhiên tại thời điểm này.
Để đảm bảo việc kích cầu du lịch.
Thu hút du khách đến với Quảng Ninh.
Đến với Hạ Long.
Đặc biệt là du lịch vào mùa đông.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh yêu cầu.
Tạm dừng việc triển khai thực hiện các bước.
Trong quy trình trình các cơ quan có thẩm quyền.
Về việc điều chỉnh phí tham quan.
Vịnh Hạ Long, Bái Tử Long.
Tiếp tục thực hiện tuyên truyền quảng bá.
Giới thiệu các điểm đến.
Nâng cao chất lượng các sản phẩm du lịch trên địa bàn.
Cho đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Trước đó vào ngày 22 tháng 10.
Ban quản lý Vịnh Hạ Long đã gửi các doanh nghiệp du lịch.
Về dự thảo điều chỉnh.
Mức thu phí tham quan Vịnh Hạ Long, Bái Tử Long.
Tăng từ 20 đến 73.
Điều này đã khiến.
Cộng đồng doanh nghiệp du lịch phản ứng gay gắt.
Vì cho rằng lộ trình tăng phí.
Cần báo trước ít nhất một năm.
Hiện nay nhiều doanh nghiệp đã có.
Hợp đồng hết năm 2021.
Với nhiều hãng du lịch và đối tác nước ngoài.
Nếu đề xuất này được triển khai.
ngay năm hai nghìn hai mươi
2020, nhiều công ty du lịch sẽ thiệt hại nặng nề.
Tuyến đường sắt trên cao đang thi công.
Tại Hà Nội chạy qua nhiều tuyến phố.
Cho đến thời điểm này thì dự án vẫn chậm tiến độ.
Và chưa biết đến bao giờ mới.
Chính thức đi vào hoạt động.
Trong khi đó thì rất nhiều những bất cập phát sinh.
Từ dự án đã được báo chí liên tục đề cập.
Và một trong những bất cập phát sinh đó.
Là tại nhiều nút giao thông.
Nơi có những trụ cột bê tông của tuyến đường sắt trên cao.
Chạy qua luôn khiến cho người.
Tham gia giao thông phải lúng túng.
Còn lực lượng chức năng thì luôn phải trong tình trạng.
Căng mình để hướng dẫn điều tiết giao thông.
Tại ngã tư Lê Đức Thọ.
Hồ Tùng Mậu.
Trụ cột bê tông của tuyến đường sắt trên cao.
Nằm giữa ngã tư này.
Mặc dù có tín hiệu đèn giao thông.
Thế nhưng giao thông tại đây luôn trong tình trạng lộn xộn.
Muốn rẽ trái, phải hay quay đầu.
Người tham gia giao thông.
Cứ tùy ý lạng lách.
Quanh trụ cột bê tông.
Và tình huống va chạm đã xảy ra.
Đây không phải là tình huống hiếm gặp.
Tại các ngã tư mọc lên trụ cột như thế này.
Những trụ cột bê tông mọc lên giữa ngã tư này.
Cũng khiến tình trạng giao thông.
Tại đây luôn trong tình trạng lộn xộn.
Vâng, đây là một nút ngã tư điển hình.
Cho tình trạng giao thông còn lộn xộn.
Và khó khăn cho người đi đường.
Bởi những cái trụ cột của đường sắt trên cao.
Đang hiện hữu tại đây.
Chính vì vậy mà nơi đây thì thường xuyên phải có mặt của lực lượng chức năng.
Bởi mà khi không có thì rõ ràng là người dân.
Sẽ không biết đi theo hướng như thế nào.
Để cho đúng và cũng như là.
Rất dễ đến xung đột giao thông xảy ra.
Mình đi qua đây rất là nhiều lần.
Nhưng mà thực sự ở đây là.
Đi rất là khó.
Nhiều những cột trụ kiểu như này.
Mà không có dải phân cách ấy.
Đi lại nhiều lúc không biết đi lối nào.
Có lẽ là cũng phải.
Phải thêm một vài cái biển báo ở đây.
Mấy cái đường này thì.
Do là mấy cái cột này.
Không biết là đi rẽ trước cái cột hay rẽ sau cái cột.
Mà các hệ thống biển báo không có.
Mặc dù tại các nút ngã tư này.
Đều có đèn tín hiệu giao thông.
Thế nhưng với những trụ bê tông.
Mọc lên giữa ngã tư.
Lại không có biển báo hay vạch kẻ đường.
Điều này khiến người rẽ trước cột.
Người vòng sau cột bê tông.
Do khuất tầm nhìn.
Nên va chạm giao thông rất dễ xảy ra.
Cột tại ngã tư này.
Thì cũng có thể gây ảnh hưởng.
Đến giao thông cho người đi đường.
Nhiều khi người ta.
Muốn rẽ phải rẽ trái.
Là cái hệ thống biển báo nó không có.
Cái mũi tên chỉ dẫn.
Cũng không lắp vào chỗ các trụ cột.
Thì nhiều khi người dân đi lại.
Cũng khó khăn.
Sẽ không biết là mình sẽ rẽ.
Qua cái cột nào hoặc là rẽ qua cái điểm nào.
Để cho nó thuận tiện.
Nên là lúc nào cũng cần phải có anh em.
Túc trực ở đây.
Để đảm bảo giao thông.
Tránh những lúc người dân không để ý.
Và xảy ra va chạm.
Điều đó dẫn đến ùn ứ kéo dài.
Những diễn biến.
Tại các nút giao thông đường sắt trên cao chạy qua.
Đang đặt ra cho cơ quan chức năng của Hà Nội.
Cần sớm có phương án.
Bổ sung hệ thống biển báo vạch kẻ đường.
Để người tham gia giao thông qua đây.
Không bị làm khó như hiện nay.
Trong khi chờ đợi.
Thì giải pháp tình thế hiện nay.
Là các tổ công tác cảnh sát giao thông Hà Nội.
Vẫn dựa trên tình hình thực tế.
Để chủ động điều tiết.
Và hướng dẫn người tham gia giao thông phù hợp.
Vào các khung giờ cao điểm.
Khi mà đến giờ cao điểm.
Thường thường lưu lượng phương tiện vào thành phố.
Và ra thành phố rất là đông.
Trong giờ cao điểm. Nên là khi mà vừa có những cái cột.
Giữa đường đây.
Thì chúng tôi sẽ phân bổ ra.
Hai đồng chí.
Mỗi đồng chí đứng một đầu ngã tư.
Chúng tôi phải.
Động. Nhiều khi mọi người rẽ.
Thì mình sẽ phải điều hành.
Cho người ta dừng lại cái chỗ điểm.
Nào nó rộng rãi và nó an toàn.
Sau đó mình hướng dẫn cho mọi người.
Đi qua được như thông thoáng.
Nếu mà theo ý kiến.
Của cá nhân.
Chúng tôi là người dân.
Thì nên cắm cái biển để cho người dân dễ quan sát.
Trước những bất cập về hạ tầng giao thông.
Tại các ngã tư có trụ cột.
Của tuyến đường sắt trên cao.
Rất cần người dân nêu cao ý thức.
Tuân thủ sự hướng dẫn của lực lượng chức năng.
nhằm hạ tầng giao thông
Chế va chạm và xung đột giao thông xảy ra.
Mặc dù còn gần 3 tháng nữa.
Mới đến Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên từ bây giờ thì nhiều người dân đi làm xa nhà.
Đã bắt đầu chuẩn bị mua vé tàu xe sớm.
Để về quê ăn Tết.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Ngành đường sắt Việt Nam đã chính thức.
Bán vé tàu Tết Nguyên đán Canh Tý.
Từ ngày 20 tháng 10 vừa qua.
Cụ thể, lịch chạy tàu Tết.
Được tính từ ngày 12 tháng 1 năm 2020.
Đến hết ngày 11 tháng 2 năm 2020.
Tức là từ ngày 18 tháng Chạp.
Năm Kỷ Hợi.
Đến ngày 18 tháng Giêng năm Canh Tý.
Trong dịp Tết, đường sắt sẽ tổ chức.
Chạy 10 đôi tàu khách thống nhất.
Hai đôi tàu khu đoạn chiều từ Sài Gòn.
Đi các tuyến và một số thủ đoạn khác.
Trong thời gian nghỉ Tết.
Từ ngày 23 tháng 1 năm 2020.
đến ngày hai mươi chín tháng một năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn.
Tổ chức chạy thêm một số đôi tàu.
Trên các tuyến Sài Gòn Huế.
Sài Gòn Đà Nẵng, Sài Gòn Tam Kỳ.
Sài Gòn Quảng Ngãi và Sài Gòn Nha Trang.
Tổng số chỗ cung ứng trong dịp Tết.
Khoảng 287 chỗ.
Để phục vụ đi lại cho người dân.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội.
Cũng đã dự kiến.
Đưa ra khoảng 350.000 vé tàu.
Phục vụ trong dịp Tết.
Năm nay, để phục vụ người dân.
Mua vé tàu được thuận tiện nhất.
Thì ngành đường sắt đã có nhiều đổi mới.
Trong phương thức bán vé.
Cũng như là đưa ra nhiều ưu đãi cho hành khách.
Khi mua vé trong đợt Tết Nguyên đán.
Ga Sài Gòn.
Khác biệt với những năm trước.
Không còn cảnh chen lấn.
Người dân có nhu cầu mua vé.
Đã đặt lịch và được thông báo số thứ tự.
Từ trước qua tin nhắn điện thoại.
Cụ thể, người dân nhắn tin.
Theo cú pháp GASG.
Trong đó GASG.
Là mã dịch vụ.
Tên là tên của người mua vé.
Xxxx là bốn ký tự cuối.
Của giấy tờ tùy thân.
Tổng đài có báo cho mình.
Từ số nào đến số nào là.
Khoảng mấy giờ mình đến.
Mình mua là có hết.
Cho nên là mình canh đúng giờ mình đi.
Khoảng nửa tiếng thôi.
Chị đã mua được rồi.
Không có chờ đợi lâu.
Năm nay, vé tàu được bán bằng 5 hình thức.
Cách 1, hành khách có thể đặt mua vé.
Qua website và thanh toán trực tuyến.
Tự in thẻ lên tàu.
Hoặc giữ đặt chỗ online.
Và thanh toán trả sau tại ga.
Cách 2, khách đi tàu đăng ký mua vé trực tiếp.
Tại ga cần mang theo giấy tờ tùy thân.
Cách 3, hành khách có thể mua vé tàu.
Qua ứng dụng ví điện tử Momo.
Vimo hoặc ứng dụng Viettel iPay.
Cách 4. Khách mua vé.
Qua tổng đài tp hcm.
và hà nội là một chín không không không một không chín
Sẽ được giao vé tận nhà.
Có tính phí.
Cách 5, hành khách có thể mua vé.
Tại các hệ thống đại.

Mỗi hành khách được đặt chỗ.
Và mua vé không quá bốn vé.
Cho chiều đi và 4 vé cho chiều về.
Trong thời gian bán vé Tết.
Chúng tôi mỗi ngày.
Số thứ tự.
Để giảm cái thời gian chờ đợi.
Của khách hàng.
Chúng tôi đã tăng cường thêm nhiều cửa vé.
Cụ thể là hiện tại chúng tôi.
Mở 14 cái cửa vé.
Để phục vụ hành khách.
Trong cái thời gian này.
Khách hàng khi có cái số thứ tự đến ga.
Thì cũng xin lưu ý.
Thời gian đến ga.
Chúng tôi cũng đã được thông báo.
Trên cái tin nhắn.
Không cần phải đến sớm.
Để mất thời gian để chờ đợi.
Bên cạnh việc triển khai đa dạng.
Các hình thức bán vé.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội.
Còn thực hiện chính sách giảm giá vé tàu Tết.
Theo đó, khách hàng mua vé trước.
Từ 10 đến 19 ngày.
Được giảm mười.
Từ 20 đến 29 ngày giảm 20.
Từ 30 đến 39 ngày giảm 30%.
Từ 40 đến 49 ngày giảm 40%.
Từ 50 ngày trở lên giảm 50%.
Chương trình này.
Không áp dụng cho khoang hai giường.
và bốn giường.
Các tàu se 1 trên 2.
Trong cái dịp Tết năm nay.
Cái giá vé rất là linh hoạt.
Nó có nhiều giai đoạn giá vé.
Và cũng có những cái hình thức ưu đãi giảm giá.
Cho từng giai đoạn một.
Ví dụ như hành khách đi xa ngày.
Có thể được giảm giá từ 10 đến 50%.
Tùy theo thời gian mua vé.
Học sinh sinh viên trong cái giai đoạn.
Từ mùng 1 tháng 1 đến 15 tháng 1.
Đối với tàu số chẵn.
Và từ mùng 6 tháng 2 đến 16 tháng 2.
Đối với tàu số lẻ.
Thì được giảm tới 30% giá vé.
Ngoài ra, trẻ em từ 6 đến 10 tuổi giảm 25.
năm giá vé.
Người cao tuổi từ 60 tuổi trở lên.
Giảm 15% giá vé.
Với thương binh, người hoạt động kháng chiến.
Bị nhiễm chất độc hóa học.
Người khuyết tật nặng được giảm giá 30% giá vé.
Học sinh sinh viên được giảm 10% giá vé.
Hành Khách là người hoạt động cách mạng.
Trước Cách mạng tháng 8.
Mẹ Việt Nam anh hùng được giảm 90% giá vé.
Trong 5 hình thức mua vé tàu.
Được triển khai trong dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Thì hình thức mua vé trực tuyến.
Là hình thức thuận tiện nhất.
Vì hiện nay kho vé của đường sắt đều đã được đăng tải.
Trên các website.
Và ngay sau đây chúng tôi sẽ cung cấp cho quý vị và các bạn.
Một số tư vấn khi mua vé tàu xe.
Vào dịp Tết này.
Thưa chị thì hiện nay rất nhiều người dân lựa chọn.
Cái hình thức mua vé là mua vé trực tuyến.
Vì cái sự thuận tiện của nó.
vậy thì chị có thể tư vấn cho khán giả của truyền hình công an nhân dân
Được biết là một số cái lưu ý khi mua vé tàu.
Để có thể đảm bảo.
Vừa nhanh chóng vừa thuận tiện được không ạ?
Hiện nay thì ngành đường sắt phổ biến.
Rất là triển khai rất là rộng rãi.
Cái mạng online.
Thì có cái ba cái trang chính thức.
Là đường sắt Việt Nam.vn.
Đấy thì hành khách là nên.
Đặt ở những cái trang web chính thống đấy.
Rất là quan trọng là.
Trong cái dịp Tết này thì tất cả mọi người đều phải.
Hành khách đều phải.
Cung cấp đầy đủ họ và tên.
Số chứng minh thư.
Chính xác để tránh.
Trường hợp ví dụ như là đổi vé.
Hoặc trả vé.
Thì cũng sẽ tạo điều kiện tốt nhất cho mình.
Vào những dịp cao điểm như là Tết Nguyên Đán.
Thì người dân thường mua vé tàu rất là sớm.
Tuy nhiên thì cái lịch trình thì cũng có thể thay đổi.
Vậy thì chị có thể tư vấn cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân là.
Nếu mà có nhu cầu đổi và trả vé.
Thì cần phải chú ý những điểm gì ạ?
Hành khách lưu ý là.
Mức phí đổi trả vé.
Trong những dịp Tết cao điểm.
Thì rất là cao, 30%.
Cho nên là hành khách cố gắng.
Làm sao mà lựa chọn được ngày chính xác.
Phù hợp với mình.
Và cái cần phải chính xác.
Nữa là họ tên, số chứng minh thư.
Thì mới đi tàu được.
Trước giờ tàu chạy 24 tiếng thì mọi người nên đổi trạm.
Cái lúc mà mình đổi vé.
Thì mình nên mua trước cái vé.
Cái ngày lựa chọn của mình.
Cho chính xác.
Đấy, thế xong rồi mình hãy trả cái vé kia.
Bởi vì trừ trường hợp là nhiều khi là.
Chưa kịp đổi.
Thì vé mà mình định chọn thì đã hết rồi.
Để đảm bảo quyền lợi của khách đi tàu.
Ngành đường sắt cũng khuyến cáo người dân.
Khi mua vé, hành khách cần có.
Giấy tờ tùy thân hợp lệ.
Nên lưu giữ mã vé của thẻ lên tàu.
Để tra cứu lại thông tin khi cần thiết.
Hành khách có thẻ lên tàu.
Trùng khớp với thông tin cá nhân.
Mới được vào ga đi tàu.
Để tránh mua nhầm vé giả, vé không hợp lệ.
Hành khách không nên mua vé bên ngoài.
Cò mồi chợ đen.
Các đại lý trá hình sẽ gây thiệt hại về tài chính.
Đồng thời không đi được tàu.
Đối với việc đi lại bằng xe khách.
Mặc dù không phải mua vé trước từ sớm.
Nhưng để đảm bảo quyền lợi cho bản thân.
Người dân cũng cần có ý thức chấp hành các quy định.
Không nên bắt xe dọc đường.
Tránh xe dù bến cóc.
Để đảm bảo cho.
Nâng cao công tác phục vụ hành khách thì.
Hiện tại bến xe đang chỉnh trang.
Các vị trí sân đỗ bãi.
Để nhằm phục vụ đưa lượng xe tối đa.
Vào bến phục vụ hành khách.
Trong dịp Tết.
Vậy trong dịp Tết với có lượng người đi lại.
Đông để phục vụ tốt nhất.
Để đảm bảo quyền lợi của hành khách.
Thì cũng đề nghị hành khách.
Vào các quầy vé của bến xe Mỹ Đình.
Để được mua vé.
Phục vụ hành khách đi lại trên các tuyến xe.
Tết Nguyên đán.
Là dịp cao điểm.
Vì vậy mỗi người dân.
Cần chủ động tính toán trước.
Phương án đi lại của mình.
Và gia đình.
Để có được những lộ trình.
Hợp lý và an toàn.
Một nửa thời lượng.
Của chương trình An ninh ngày mới.
Đã trôi qua.
Và chúng tôi hy vọng.
Đã đem đến cho quý vị.
Những thông tin hữu ích.
Còn bây giờ.
Xin mời quý vị cùng gặp gỡ.
Các đồng nghiệp của chúng tôi.
Trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin khác.
Trong bản tin sáng phương Nam.
Xin mời biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh.
Và biên tập viên Hồng Nhung.
Và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị.
Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết đã gửi kiến nghị.
Tới Thủ tướng Chính phủ.
Xin phép tiến hành nghiên cứu.
Rà soát tổng thể.
Quy hoạch thủy lợi.
Chống ngập úng.
Khu vực thành phố.
Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đưa ra lý do cho việc rà soát.
Là quy hoạch được duyệt trước đây.
Đã không còn phù hợp với thực tế.
Tình hình biến đổi khí hậu.
Nước biển dâng.
Và quy hoạch phát triển chung.
Của thành phố hiện nay.
Theo số liệu thống kê.
Trong 3 năm gần đây.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xuất hiện 21 đỉnh triều.
Đạt và vượt mức báo động cấp 3.
ngoài ra trong năm hai nghìn mười tám
Do ảnh hưởng của bão số chín.
Gây ra mưa lớn.
Lượng mưa đo được.
Tại trạm Tân Sơn Hòa.
làm ngập khoảng 102 tuyến đường.
Chiều sâu ngập từ 10 đến 70 cm.
Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng sẽ đề xuất các giải pháp công trình.
Và phi công trình.
Nhằm kết nối với quy hoạch tổng thể tiêu thoát nước.
Để khép kín toàn bộ hệ thống.
Phát huy hiệu quả trong việc phòng chống ngập úng.
Cho thành phố.
Trong điều kiện biến đổi khí hậu.
Nước biển dâng hiện tại.
Và cả ở tương lai.
Số liệu thống kê mới nhất cho thấy.
Vào chiều ngày 30 tháng 9 vừa qua.
Đỉnh triều tại trạm Phú An sông Sài Gòn.
Đã đạt mốc 1,74.
Trong khi đó tại trạm Nhà Bè sông Đông Điền.
Mức này đã vượt qua kỷ lục.
Đỉnh triều 1,72 m trên sông Sài Gòn.
Vào tháng 12 năm 2017.
Theo quyết định được chính phủ phê duyệt.
Quy hoạch thủy lợi chống ngập úng.
Cho khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Được chia làm hai giai đoạn.
trong đó đến năm hai nghìn mười hai
Thành phố sẽ thực hiện các giải pháp kiểm soát thủy triều.
Chủ động hạ thấp mức nước trên các kênh trục.
Bao quanh vùng bờ hữu sông Sài Gòn Nhà Bè.
Phát huy khả năng trữ nước của hệ thống kênh rạch, hồ nước.
Và các khu vực thấp trũng.
Từ năm 2012 trở về sau.
Thực hiện các giải pháp kiểm soát.
Ở khu vực ngã ba sông Đồng Nai, Sài Gòn.
Như kiểm soát lũ thượng lưu, kiểm soát triều.
Nhằm giải quyết bài toán chống ngập úng cho khu vực thành phố.
Trong điều kiện có lũ lớn ở thượng lưu.
Và nước biển dâng trong tương lai.
Theo thông tin từ Cục Hải quan.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính từ đầu năm đến giữa tháng 10 năm 2019.
Qua hoạt động tham vấn và kiểm tra sau thông quan.
Đơn vị này đã thu thêm được.
Hơn 580 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Cụ thể đến ngày 15 tháng 10.
Đơn vị này đã tiến hành nghiệp vụ tham vấn.
Đối với 21.135 tờ khai nghi vấn.
Trong đó chấp nhận giá khai báo

Và bác bỏ giá khai báo tám.

Tăng thu cho ngân sách nhà nước thêm 407,6 tỷ đồng.
Đơn vị đã thu nộp ngân sách nhà nước.
Được 376,1 tỷ đồng.
Về nghiệp vụ kiểm tra sau thông quan.
Cục Hải quan Tp hcm đã tổ chức.
Thực hiện tại trụ sở cơ quan.
Đối với 70 doanh nghiệp.
Và tại trụ sở của 258 doanh nghiệp.
Kết quả số thu ngân sách nhà nước.
Qua công tác kiểm tra sau thông quan.
Của toàn đơn vị tính đến ngày 15 tháng 10.
Đạt 132,8 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng điều chỉnh số liệu mã số của các đơn vị.
Giúp số thu ngân sách nhà nước.
Tăng thêm 39,1 tỷ đồng.
Lần đầu tiên tại Việt Nam.
Chương trình Youth Can, thanh niên có thể.
Được triển khai với chủ đề.
Hợp tác vì việc làm cho thanh niên SOS.
Với mục đích tăng cường khả năng.
Có việc làm cho thanh niên.
Tại làng trẻ em SOS Việt Nam.
Thất nghiệp và không có việc làm ổn định.
Đang là một thách thức lớn với thanh niên Việt Nam.
Theo số liệu thống kê.
Trong quý 1 năm 2019.
Có khoảng hơn 448 thanh niên.
Tuổi từ 15 đến 24.
Đang tìm kiếm việc làm.
Ở thị trường lao động ngày càng cạnh tranh.
Trong đó thanh niên không có sự chăm sóc đầy đủ.
Của cha mẹ là nhóm người chịu thiệt thòi.
Trong suốt quá trình tìm kiếm việc làm.
Bởi các em thiếu sự hỗ trợ của gia đình.
Trong bước chuyển tiếp từ đi học sang đi làm.
Trong năm đầu tiên thực hiện.
Youth Can đã tiếp cận được gần 5.000 thanh niên.
Có hoàn cảnh đặc biệt.
Thiếu sự chăm sóc đầy đủ của cha mẹ.
Tại Việt Nam, chương trình sẽ là bước đệm hỗ trợ.
Các thanh niên của làng trẻ SOS.
Các kỹ năng và kiến thức cần thiết.
Ngay từ khi còn đi học.
Giúp các em có thể tham gia vào thị trường lao động.
Khi tới tuổi trưởng thành một cách dễ dàng.
Trước đây những hộ dân sinh sống.
Ở cửa biển Vàm Xoáy, xã Đất Mũi.
Huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Chỉ biết bám biển để mưu sinh.
Thế nhưng hơn một năm nay, khoảng 30 hộ dân nơi đây.
Được chính quyền địa phương di dời.
Vào ấp Rạch Tàu sinh sống.
Vào nơi ở mới, bà con rất phấn khởi.
Thế là câu chuyện an cư của những hộ dân ở đây.
Đã bước sang trang mới.
Cuộc sống có phần khởi sắc hơn.
Ông Trương Tấn Đạt.
Trước đây làm nghề lưới.
Đánh bắt ở cửa Vàm Xoáy, xã Đất Mũi.
Dù đã mấy chục năm gắn bó với nghề biển.
Cũng quyết tâm lao động để thay đổi cuộc sống.
Thế nhưng ông vẫn không thay đổi được.
Hoàn cảnh nghèo của mình.
Bởi cực lực bám biển dành dụm được ít vốn.
Thì mỗi năm phải tu bổ cho căn nhà ở.
Do sinh sống gần biển.
Nên vào khoảng tháng 10 âm lịch.
Nhà cửa ở đây luôn hứng chịu trước những cơn sóng lớn.
Nhiều lúc gió đánh bay cả nóc nhà.
Thế là cả gia đình phải trắng đêm canh thời tiết.
Nói chung ra là vụ sóng gió.
Thì mình khỏe hơn ở ngoài.
Mà cái câu chuyện bằng ăn mình hơi.
Nó hơi ngặt hơn thôi.
Tại vì mình sống ngoài là biển quen rồi.
Nên về đây mình sống thì nó sâu.
Sóng gió với sụp lở thoải mái rồi, không có gì hết.
Trước những ảnh hưởng của thiên tai.
Ngày càng nghiêm trọng hơn.
tháng bốn năm hai nghìn mười tám
Chính quyền địa phương đã vận động di dời gia đình ông Đạt.
Cùng với những hộ dân chịu ảnh hưởng nặng của thiên tai.
Ở cửa Vàm Xoáy.
Vào ấp Rạch Tàu, xã Đất Mũi để sinh sống.
Ban đầu ông Đạt cũng như nhiều người còn lo ngại.
Nơi ở mới liệu có tốt hơn không?
Bởi những hộ dân ở cửa Vàm Xoáy.
Chỉ biết vị mặn của biển hằng ngày.
Đôi bàn tay đã chai sạn với nghề biển qua từng năm.
Lo miếng cơm manh áo.
Chưa một ngày hưởng trọn niềm vui.
Thế nhưng sau một năm vào nơi ở mới.
Câu chuyện an cư lạc nghiệp.
Mới thấy được giá trị.
Cuộc sống người dân thật sự nâng lên.
Bà con cũng cảm thấy thoải mái và sung sướng hơn.
So với cuộc sống ở cửa Vàm Xoáy trước đây.
Vô đây rất thuận lợi.
Đường thì cũng xe cũng đã đến.
Rồi ở dưới sông này được sáng múc.
Rất là sâu.
Từ chỗ đó mà bà con rất thuận tiện.
Di dời nhất là ở rừng.
Cái khu vực rừng cũng được che chắn.
Những cái mùa.
Dông bão rất là an toàn.
Bà con chung ra là bà con rất là vui.
Cũng ở cửa biển Vàm Xoáy.
Chưa có người nào có được cuộc sống ổn định.
Hay sẽ cất được căn nhà kiên cố để ở.
Bởi mỗi năm đất ở đây cứ liên tục lở.
Lỡ đến đâu họ lại di dời nhà đến đó.
Ban đêm, những hộ dân ở đây.
Chưa ngủ trọn giấc.
Họ cứ phập phồng một nỗi lo về sóng biển dâng cao.
Và nỗi lo về sạt lở đất.
Nhưng nhìn xóm nhỏ ấp Rạch Tàu.
Của những hộ dân được di dời vào đây sinh sống.
Họ đã an tâm hơn.
Chính quyền địa phương đã khai thông con kênh.
Đầu nối ra cửa biển.
Để người dân tiện di chuyển phương tiện đánh bắt biển.
Quan tâm đầu tư con lộ bê tông.
Cho hộ dân sinh hoạt đi lại phát triển kinh tế.
Nhờ vậy cuộc sống những hộ dân ở đây.
Đã vươn lên một mức.
Về lâu dài, cuộc sống của họ sẽ khởi sắc hơn.
Bởi những hộ dân ở đây đã tích lũy được vốn.
Ở ngoài thì ban đêm ngủ đâu có ngon giấc đâu.
Sợ sóng gió.
Rồi trôi xuồng trôi giỏ.
Mình đâu có dám ngủ ngon giấc gì ở đây.
Thì giờ vô đây.
Thì không có vụ.
Sóng gió sạt lở nữa thì.
Mần ăn thì dư mần bữa nay ít.
Thì mới có.
Bữa nay không có, mơ cũng có.
Ông còn sợ, sợ sạt lở nữa.
Hàng chục trẻ em nhỏ.
Ở ấp Rạch Tàu, xã Đất Mũi.
Huyện Ngọc Hiển hiện nay cũng phấn khởi.
Các em đã chơi đùa với nhau trên con lộ mới.
Năm học mới, các em đi trên con lộ.
Với niềm hân hoan cùng bạn bè trang lứa.
Và khoe nhau về bộ quần áo mới.
Cặp mới vừa được gia đình mua cho.
Bức tranh của xóm nhỏ ở ấp Rạch Tàu, xã Đất Mũi.
Hôm nay phản ánh được cuộc sống.
Của những hộ dân đã từng ngày vươn lên.
Nhiều người trang bị thêm phương tiện.
Đánh bắt biển, mua sắm được phương tiện nghe nhìn.
Chỉ một thời gian ngắn.
Dù không thể thay đổi hết được số phận.
Vận nghèo đeo bám mấy chục năm qua.
Đối với những hộ dân ở cửa Vàm Xoáy, xã Đất Mũi.
Được di dời vào nơi ở mới.
Nhưng những gì chính quyền địa phương.
Quan tâm thực hiện và sự chăm chỉ.
Lao động của những hộ dân nghèo ở đây.
Đã góp phần tạo đà khởi sắc về kinh tế.
Cho chính họ.
Đây là bước ngoặt quan trọng để xã Đất Mũi.
Cùng với người dân thực hiện thắng lợi.
Mục tiêu giảm nghèo và hoàn thành tiêu chí hộ nghèo.
Để về đích xã nông thôn mới trong năm nay.